Theo lộ trình thực hiện bệnh án điện tử giai đoạn từ năm 2019 đến năm hai nghìn hai mươi.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 3 năm 2019, các cơ sở y tế sẽ bắt đầu sử dụng hồ sơ bệnh án điện tử.
Thay cho sổ khám bệnh trước kia.
Trong đó bệnh án điện tử bao gồm hồ sơ bệnh án nội trú, hồ sơ bệnh án ngoại trú và các loại hồ sơ bệnh án khác.
Trong lộ trình này cũng quy định rõ các cơ sở khám chữa bệnh hạng một trở lên.
Chủ động nâng cấp hệ thống công nghệ thông tin tại cơ sở để triển khai hồ sơ bệnh án điện tử theo quy định.
Trong đó, mỗi người có một mã số quản lý, lưu trữ hồ sơ bệnh án điện tử tại một cơ sở khám chữa bệnh.
Hồ sơ bệnh án điện tử phải đáp ứng các yêu cầu như ghi nhận toàn bộ nội dung thông tin, gồm hồ sơ bệnh án giấy.
Và có chữ ký của người chịu trách nhiệm nội dung thông tin được nhập vào hồ sơ bệnh án điện tử.
Hồ sơ bệnh án điện tử phải tuân thủ việc bảo vệ thông tin cá nhân.
Thời, các cơ sở y tế có 12 tiếng để cập nhật hồ sơ bệnh án điện tử cho bệnh nhân kể từ khi có y lệnh khám và chữa bệnh.